Ngày 25 tháng 8, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Con Plong cho biết.
Hội đồng kỷ luật công ty đã tiến hành kỷ luật khiển trách 3 cán bộ có liên quan đến vụ cháy 12 ha rừng trên địa bàn.
Ba cán bộ bị kỷ luật gồm Nguyễn Văn Mỹ, giám đốc chi nhánh Lâm trường Măng Cảnh 2 và hai cán bộ phụ trách địa bàn.
Đơn vị chủ rừng cũng đã thực hiện phương án mua giống cây để trồng lại diện tích rừng bị cháy.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Con Plong vẫn đang tiếp tục điều tra và làm rõ.